hỗ trợ bà con tạo cho dùng mở sức mở dạch cho những doanh nghiệp để xuất khẩu vào thị trường trung quốc
Trung Quốc đang kiểm soát được những cái mã số, mã vạch và những cái an toàn về thuốc bảo vệ thực vật. Thì cái khó khăn của những cái nhà vườn là không được nắm bắt kịp hoặc những doanh nghiệp những cái tiêu chuẩn của Trung Quốc đặt ra. Theo phía công ty chúng tôi đại diện cho các doanh nghiệp và bà con nông dân đề nghị các bộ ngành phải có một cái hỗ trợ bà con tạo cho cái vùng mã xuất mã vạch cho những doanh nghiệp để xuất khẩu ra thị trường Trung Quốc và làm thanh long theo tiêu chuẩn VietGAP an toàn để xuất vào thị trường Trung Quốc.
Tạo những cửa khẩu hải quan thông thoáng cho xe lưu hành nhanh qua để tiêu thụ sản phẩm.
Năm 2020 là thời điểm có ý nghĩa quyết định trong lãnh đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 10 của Đảng bộ tỉnh.
Và là năm tổ chức thực hiện Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Với ý nghĩa đó, Tỉnh ủy Long An xác định mục tiêu, nhiệm vụ chủ yếu cần tập trung thực hiện là:
Tiếp tục tập trung tái cơ cấu kinh tế của tỉnh, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Huy động mọi nguồn lực triển khai thực hiện đạt hiệu quả hai chương trình đột phá.
Và 3 công trình trọng điểm của nghị quyết Đại hội 10 của Đảng bộ tỉnh.
Tăng cường xã hội hóa trên các lĩnh vực văn hóa xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Long An cần tiếp tục thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để khắc phục tồn tại hạn chế.
Đẩy mạnh thu hút đầu tư, phát huy tiềm năng lợi thế để hướng tới mục tiêu phát triển nhanh và bền vững.
Trong đó, Long An cần hoàn thiện quy hoạch phát triển kinh tế của tỉnh.
Theo hướng xây dựng kinh tế xanh, khuyến khích phát triển năng lượng sạch, năng lượng tái tạo, phát triển nông nghiệp, sử dụng đất bền vững.
Phát triển kinh tế cần đi đôi với phát triển văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường, đảm bảo sự phát triển hài hòa, bền vững.